Thưa quý vị và các bạn, ngày 4 tháng 9 vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản gửi các cơ quan liên quan.
Về việc cho phép hoạt động vận chuyển giao nhận hàng hóa bưu phẩm bưu chính bằng xe mô tô, xe hai bánh.
Hay còn gọi là shipper được thực hiện trên địa bàn trong khung giờ từ 9 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Theo đó, đối tượng là shipper cũng sẽ được ưu tiên tiêm vaccine phòng chống covid mười chín.
Việc làm này thực sự cần thiết bởi lực lượng shipper được đánh giá là mắt xích quan trọng.
Trong chuỗi cung ứng, đặc biệt là tại các thành phố lớn.
Điểm tiêm vaccine tại nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức, quận Đống Đa, Hà Nội.
Cùng với việc triển khai tiêm vaccine diện rộng cho người dân.
Tại đây, có những ngày ghi nhận tới hàng trăm shipper đến đây để tiêm vaccine.
Nhận được thông tin được tiêm vaccine, nhiều shipper tỏ ra rất vui mừng.
Thật sự là tôi rất là vui khi được tiêm mũi 1 ở phường và quận đã để ý để cho chúng tôi được tiêm.
Mình được tiêm vaccine thì chắc chắn là sẽ cố gắng để kiếm thêm thu nhập về cho gia đình.
Các shipper, tài xế công nghệ thuộc nhóm đối tượng được ưu tiên lần này nên các đơn vị thực.
Hiện tiêm chủng đã yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp vận chuyển lập danh sách tiêm nhân viên và thống.
Nhất thời gian tiêm cho đối tượng này sớm nhất. Việc tiêm vaccine cho shipper đảm bảo cho việc.
Giao nhận hàng hóa thiết yếu. Người dân đặt hàng cũng khá yên tâm ở nhà trong những ngày giãn cách.
Nhà mình thì cũng hay shipper, như đợt trước cũng hay order nhưng mà cũng thật sự ra là.
Khi họ mang hàng đến thì cũng lo lắng lắm. Thế bây giờ mà tôi cảm thấy.
Mà shipper mà được tiêm 100% thì đúng là người dân rất là yên tâm.
Tôi là một shipper ấy, thì khi được ưu tiên tiêm vaccine ấy, thì đấy là một điều thứ nhất là rất là may.
Mắn của có thể là bây giờ thì hiện tại thì có thể là rất nhiều người là chưa được tiêm, thì tôi cũng cảm thấy.
Rất là may mắn khi đã được tiêm vaccine rồi. Để thứ nhất là công việc của mình chính là lưu thông trên.
Đường. Thứ nhất là để.
Bảo vệ bản thân mình và thứ hai là bảo vệ cộng đồng.
Trong đợt giãn cách thứ tư, shipper là lực lượng đảm bảo cho việc cung ứng hàng hóa thiết yếu từng vùng.
Đặc thù công việc hàng ngày phải tiếp xúc với nhiều người nên đội ngũ shipper phải đối mặt với nguy cơ.
Lây nhiễm dịch bệnh cao. Bởi vậy, việc ưu tiên tiêm vaccine cho nhóm đối tượng này sẽ hạn chế nguy cơ.
Lây lan dịch bệnh. Yêu cầu quan trọng với nhân viên giao hàng khi tham gia hoạt động vận chuyển.
Giao nhận hàng hóa, bưu phẩm, bưu chính là có giấy xác nhận tiêm vaccine và giấy chứng nhận kết.
Quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 còn hiệu lực theo quy định của Bộ Y tế.
Chính những cái người vận chuyển hàng hóa đó là cái người nắm rất thông thạo cái địa bàn hoạt động.
Mình cũng như là họ là cái cơ sở để mà kết nối giữa các cái chủ hàng với cái người tiêu dùng trong.
Cái điều kiện giãn cách xã hội như hiện nay và rõ ràng cái chuỗi cung ứng sẽ thực hiện được tốt.
Hơn, nhanh hơn nếu như những shipper đó được tiêm chủng đầy đủ, tránh được cái hiện tượng lây lan.
Dịch bệnh và đồng thời đảm bảo được cái sự kết nối giữa cái người bán hàng với người mua hàng.
Trong thời điểm thực hiện giãn cách xã hội, người dân phải hạn chế ra.
Đường nên hình thức mua hàng trực tuyến đang được tận dụng tối đa. Do đó.
Việc vận chuyển hàng hóa, nhu yếu phẩm thiết yếu phục vụ cho cuộc sống của người dân phần lớn là nhờ đội.
Ngũ shipper. Có thể nói, họ là một mắt xích quan trọng trong chuỗi cung ứng hàng hóa, đảm bảo.
Đáp ứng nhu cầu thiết yếu của người dân, đặc biệt là người dân trong các khu phong tỏa.